Thưa quý vị, đối tượng Phan Văn Vắt trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu tạm giữ về hành vi giết người.
Phan Văn Vắt là thuyền viên đánh bắt cá. Ngày 20 tháng 10, khi tàu đang neo đậu ngoài khơi, giữa Vắt và thuyền trưởng xảy ra mâu thuẫn, Vắt đã sử dụng hung khí đâm vào ngực thuyền trưởng.
Đến 20 giờ cùng ngày, thuyền trưởng đã tử vong nên thuyền viên điều khiển tàu trở về đất liền và báo cho cơ quan công an.
Bực tức vì cãi nhau và không được gia hạn nợ, Võ Thị Ngọc Mai đã mua xăng đến đốt phòng của chủ nợ. Mai đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Mai có mâu thuẫn về tiền bạc với một phụ nữ ở huyện An Phố, tỉnh An Giang nên hai bên xảy ra xô xát.
Tối 21 tháng 10, do bực tức nên Mai đã lấy ổ khóa mang theo để khóa cửa phòng trọ của chủ nợ rồi đổ xăng tràn vào phòng và châm lửa đốt.
Sau khi lửa bùng cháy, Mai bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tại thời điểm Mai phóng hỏa, trong phòng trọ đang có người.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa liên tiếp đấu tranh thành công hai chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới, thu giữ 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng sớm ngày 23 tháng 10 tại quốc lộ 9 đoạn thuộc thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông, lực lượng chức năng bắt quả tang Hồ A Kinh vận chuyển trái phép 18.000 viên ma túy.
Cũng tại quốc lộ 9, trước đó lực lượng phối hợp đã bắt giữ hai đối tượng là Bùi Công Tài và Đặng Quang Nghĩa đang tàng trữ vận chuyển gần 30.000 viên ma túy.
Bất ngờ kiểm tra quán bar trên địa bàn phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện nhiều người sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có khoảng 70 người, trong đó có 4 bàn sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ các chất ma túy và các đồ vật liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, có 25 trường hợp dương tính với ma túy.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại số 3 ngõ 96 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thùy Dương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 3 Trương Công Giai, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Giang, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 2, đường Đấu Mã, phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.